Ông Phạm Minh An, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét nơi ở và nơi làm việc để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Phạm Minh An liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng trong gói thầu số 25.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Gói thầu này đấu thầu thiết bị cho phòng mổ hybrid chấn thương chỉnh hình.
Thuộc dự án trang thiết bị y tế Bệnh viện Vũng Tàu.
Cũng liên quan đến vụ án này, vào ngày 19 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt tạm giam.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc đối với Trần Mạnh Hải, Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế.
Đỗ Hữu Hải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn xây dựng Sơn Hà về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Tạ Quang Trường.
Huỳnh Tuấn Anh và Lê Hữu Lễ để tiếp tục điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Qua điều tra, cơ quan công an đã xác định các đối tượng trên đã gây thiệt hại của nhà nước hơn.